Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Tây Bắc phối hợp với Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Ủy ban Dân tộc tổ chức họp báo giới thiệu những nội dung cơ bản.
Về lễ tuyên dương người có uy tín tiêu biểu vùng Tây Bắc.
Trên cơ sở tổ chức, bình xét người có uy tín trên phạm vi toàn vùng Tây Bắc.
Đến nay, Ủy ban nhân dân các tỉnh đã ra quyết định công nhận trên 22.500 người.
Theo kế hoạch, lễ tuyên dương người có uy tín tiêu biểu vùng Tây Bắc.
Sẽ được tổ chức vào ngày 4 tháng 12 năm 2000.
Tại quảng trường Hùng Vương, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Trong khuôn khổ lễ tuyên dương sẽ diễn ra các hoạt động như tổ chức cho đoàn đại biểu.
Người có uy tín tiêu biểu các tỉnh trong vùng Tây Bắc dâng hương.
Tại đền Hùng và đền thờ Lạc Long Quân.
Lễ tuyên dương người có uy tín tiêu biểu vùng Tây Bắc với chủ đề.
Tây Bắc những trái tim thắp lửa được truyền hình trực tiếp vào hồi 20 h.
Ngày 4 tháng 12 năm 2016 trên kênh VTV1 Đài Truyền hình Việt Nam.
Và đài phát thanh truyền hình 14 tỉnh trong vùng.
Đây là sự kiện có ý nghĩa tôn vinh, biểu dương người có uy tín tiêu biểu vùng Tây Bắc.
Trên các lĩnh vực đời sống xã hội, là dịp để những người có uy tín tiêu biểu.
Có cơ hội được giao lưu, học tập kinh nghiệm, từ đó nhân rộng các điển hình tiên tiến trong vùng.